Bộ Công Thương vừa ban hành quyết định số 3877 về việc điều tra áp dụng biện pháp chống bán phá giá đối với một số sản phẩm thép hợp kim hoặc không hợp kim có xuất xứ từ Trung Quốc và Hàn Quốc.
Theo nguyên đơn cáo buộc, trong thời gian qua, hàng hóa bị cáo buộc bán phá giá là nguyên nhân chính dẫn đến thiệt hại đáng kể của ngành sản xuất trong nước.
Bên yêu cầu điều tra thép hợp kim hoặc không hợp kim, được cán phẳng, được sơn, hoặc quét vecni, hoặc phủ plastic, hoặc phủ loại khác xuất xứ từ Trung Quốc và Hàn Quốc là bốn nhà sản xuất thép phủ màu, đại diện cho ngành sản xuất trong nước.
Bao gồm công ty cổ phần Đại Thiên Lộc, công ty Tôn Phương Nam, công ty cổ phần thép Nam Kim và công ty cổ phần thép TPP.
Thời kỳ điều tra xác định hành vi bán phá giá từ ngày 1 tháng 6 năm 2017 đến ngày
Tháng 5 năm 2018. Thời kỳ điều tra xác định thiệt hại của ngành sản xuất trong nước.
Từ ngày 1 tháng 6 năm 2014 đến ngày 31 tháng 5 năm 2018.
Biên độ bán phá giá cáo buộc hàng hóa bị điều tra từ Trung Quốc 25,5% và từ Hàn Quốc 19,25%.